Liên quan đến dự án cao tốc Bắc Nam, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng vừa có ý kiến chỉ đạo về việc triển khai dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông, đoạn qua tỉnh Quảng Bình, gồm đoạn Vũng Áng Hà Tĩnh, Bùng Quảng Bình và đoạn Bùng Vạn Ninh Quảng Bình, và dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông, đoạn Quảng Bình Vạn Ninh đến Quảng Trị Cam Lộ.
Phó Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính, Bộ Xây dựng, Bộ Tài nguyên và Môi trường và các cơ quan địa phương liên quan khẩn trương nghiên cứu, lập hồ sơ chuẩn bị đầu tư và đưa vào kế hoạch đầu tư công trung hạn 2021-2025 đối với tổng thể tất cả các đoạn còn lại trên tuyến đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông, trình cấp có thẩm quyền xem xét quyết định theo đúng nghị quyết số 52 ngày 22 tháng 11 năm 2017 của Quốc hội, trong đó đề
Các cơ quan và địa phương là cơ quan nhà nước có thẩm quyền quản lý đầu tư các dự án thành phần đã được Thủ tướng Chính phủ giao.
Dự án cao tốc Bắc Nam phía Đông được triển khai chia thành 11 dự án thành phần với tổng chiều dài 654 km đi qua địa phận 13 tỉnh, tổng mức đầu tư toàn dự án gần 119.000 tỷ đồng.